Sau 20 năm lẩn trốn tại Lào, đối tượng trốn truy nã đặc biệt nguy hiểm về ma túy Lò Văn Khánh.
Vừa bị công an tỉnh Điện Biên phối hợp với phòng cảnh sát công an thủ đô Viêng Chăn.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào bắt giữ.
Ngày 10 tháng 5, tổ công tác đặc biệt do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với công an thủ đô Viêng Chăn triển khai 4 tổ công tác.
Bao vây áp sát khu vực nhà đối tượng Lò Văn Khánh, tên thường gọi là Khăm Phu.
Tại cụm bản Sỉ Vị Lây, huyện Saythani, thủ đô Viêng Chăn, sau hơn 4 tháng xác minh truy tìm.
Trong quá trình vây bắt, đối tượng Khánh đã cố thủ trong nhà, đồng thời gọi điện thoại cho người thân.
Mang theo hung khí đến để gây cản trở lực lượng chức năng.
Sau hơn 4 giờ thuyết phục vận động, bao vây và bí mật tấn công, các lực lượng đã bắt giữ thành công đối tượng.
Sau 20 năm lẩn trốn tại Lào và dẫn giải về Việt Nam bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Khánh là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.